Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và Doanh nghiệp VinFast đã có lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Về phát triển nhân lực trực tiếp cho doanh nghiệp nói riêng và phát triển kỹ năng nghề.
Trong lĩnh vực sản xuất công nghiệp nói chung.
Sau buổi lễ, các doanh nghiệp và đại diện Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức đối thoại.
Với học sinh sinh viên, giáo dục nghề nghiệp về hướng nghiệp dựa vào kỹ năng thời kỳ mới.
Lễ ký kết này được thực hiện theo đúng tinh thần chỉ thị 24 của Thủ tướng Chính phủ về.
Thúc đẩy hợp tác giữa doanh nghiệp và nhà trường trong đào tạo nâng cao chất lượng lao động.
Và năng suất lao động quốc gia. Hợp tác này cũng thúc đẩy triển khai việc tổ chức đánh giá.
Cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia cũng như phối hợp huấn luyện, cử thí sinh.
Chuyên gia nghề 4.0 cho kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 46 năm 2022.
Ngay sau đó, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và các doanh nghiệp đã có cuộc đối thoại.
Với học sinh, sinh viên để hướng nghiệp cho các em về một số kỹ năng đòi hỏi trong thời kỳ mới.
Cũng như sự phát triển chuẩn hóa công nhận kỹ năng nghề cho người lao động.
Tiền lương, tiền công dựa trên kỹ năng và năng lực hành nghề của người lao động tại doanh nghiệp.